Tết cổ truyền đang đến gần, nhu cầu mua sắm của người dân cũng tăng cao so với những ngày thường.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhằm bảo đảm cho người dân vui Tết đón xuân an toàn, tiết kiệm.
Sở Công Thương đã sớm xây dựng kế hoạch thực hiện giải pháp bảo đảm cân đối cung cầu.
Bình ổn thị trường giá cả vào dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2019.
Tại chợ Cồn, chợ Hàn, các chợ có chức năng cung cấp sỉ các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Phân phối về các chợ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và khu vực các tỉnh lân cận những ngày này rất nhộn nhịp.
Từ đầu tháng 12 âm lịch, ban quản lý chợ đã có kế hoạch tăng cường kiểm tra với tần suất mỗi tuần hai lần.
Nhằm kiểm soát chất lượng, nguồn gốc hàng hóa, đồng thời phối hợp với các ngành chức năng.
Kịp thời xử lý những trường hợp đẩy giá, tăng giá làm mất ổn định thị trường.
Luôn luôn có các cơ quan chức năng họ theo dõi và phát hiện.
Nếu như có cái đầu cơ trục lợi.
Thì rõ ràng là chúng tôi sẽ tiến hành xử lý và trong quá trình theo dõi từ những cái năm trước đây.
Và có lẽ năm nay thì chắc chắn những cái tình cảnh mà coi như đầu cơ trục lợi rồi là nâng giá.
Thì rõ ràng cái trường hợp đó ở trong chợ là không có.
Những thời gian mà một tuần trước Tết thì thường xuyên nắm thông tin về giá cả hàng ngày.
Cập nhật thông tin giá cả hàng ngày để báo cáo lên.
Ví dụ như những cái mặt hàng nào mà có cái biến động mạnh hoặc là như thế nào đó.
Thì sẽ có cái sự chỉ đạo và điều chỉnh từ điều phối từ ở trên.
Để chuẩn bị tốt nguồn hàng phục vụ Tết.
Ngay từ giữa năm 2018, siêu thị Co.opmart Đà Nẵng đã có kế hoạch phối hợp.
Với các đơn vị sản xuất, nhà phân phối tăng cường lượng hàng thiết yếu.
Các mặt hàng trước khi vào hệ thống siêu thị đều được kiểm soát chặt chẽ chất lượng đầu vào.
Thì chúng tôi có một cái bộ phận kiểm tra chất lượng đầu vào từ tổng công ty.
Và bên cạnh đó thì siêu thị cũng có một cái bộ phận kiểm tra chất lượng riêng.
Về cái tần suất kiểm tra chất lượng so với ngày thường thì tăng đến 10.
Lần để đảm bảo hàng hóa nó phải đảm bảo chất lượng khi mà kinh doanh vào siêu thị.
Và phục vụ cho người dân khi mua sắm Tết.
Chúng tôi sẽ cam kết giữ giá giảm từ 5 đến 10% một số mặt hàng cùng chủng loại so với thị trường.
Bên cạnh đó thì những ngày cận Tết thì chúng tôi cũng phối hợp thêm với các nhà cung cấp.
Để giảm giá sâu đối với hàng ngàn sản phẩm đặc trưng Tết.
Để giúp cho người dân tiêu sắm, mua sắm tiết kiệm an toàn.
Vừa qua, Sở Công Thương Đà Nẵng cũng đã làm việc với 12 đơn vị sản xuất kinh doanh.
Phân phối 8 chợ lớn và hệ thống thương nhân tại các tuyến phố chính.
Tham gia dự trữ nguồn hàng, chủ yếu là nhu yếu phẩm phục vụ Tết.
Với các chủng loại đa dạng và phong phú.
Trong trường hợp nhu cầu tăng đột biến, doanh nghiệp, đơn vị sản xuất kinh doanh.
Sẽ điều động bổ sung và cam kết đủ nguồn hàng phục vụ cho nhu cầu nhân dân.
Trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn.